Công an huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn đang củng cố hồ sơ, điều tra xử lý nhóm 5 thanh niên về hành vi sử dụng ma túy và tàng trữ vũ khí tại quán karaoke Phương Nguyên.